Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất coi trọng vấn đề cán bộ và công tác cán bộ.
Người chỉ ra cán bộ là gốc rễ của mọi công việc, là một trong những vấn đề then chốt quyết định sự thành bại của cách mạng.
Tư tưởng về cán bộ và công tác cán bộ của người đến nay vẫn còn nguyên giá trị lý luận và sức sống thực tiễn sâu sắc.
Đây là những nội dung chính trong tọa đàm khoa học Tư tưởng Hồ Chí Minh về cán bộ, công tác cán bộ và sự vận dụng trong giai đoạn hiện nay do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức.
Các nhà khoa học một lần nữa khẳng định trong tư tưởng Hồ Chí Minh, người luôn đặt cán bộ ở vị trí vai trò có tính chất quyết định.
Người yêu cầu cán bộ phải có phẩm chất đạo đức, thành thạo về chính trị và giỏi về chuyên môn.
Trong đó tiêu chuẩn đầu tiên là gốc của người cách mạng chính là phẩm chất đạo đức.
Trong giai đoạn hiện nay, phẩm chất đạo đức của cán bộ phải được bổ sung đánh giá phù hợp với xu thế thời đại mới.
Phải có một tình yêu đất nước nồng nàn nhưng mà phải xả thân vì cái sự nghiệp.
Xây dựng một đất nước ngày một thịnh vượng và giàu mạnh hạnh phúc.
Chứ không phải là chỉ có tròn vẹn nói được cho vừa lòng nhau, không chỉ tròn trĩnh không đụng chạm ai.
Không chỉ là ngồi như ông Bụt, mà chính là phải lao vào thực tiễn để giải quyết những vấn đề khó khăn của thực tiễn.
Đặc biệt trong bối cảnh cả nước đang chuẩn bị công tác nhân sự cho Đại hội Đảng bộ các cấp.
Theo các nhà khoa học, công tác lựa chọn đánh giá cán bộ tiếp tục phải là.
khó khăn để giải quyết những vấn đề khó khăn của thực tiện
hậu then chốt quan trọng trong đó cần vận dụng đúng tư tưởng về đánh giá cán bộ